Công an tỉnh Đồng Tháp vừa bắt khẩn cấp đối tượng Lê Văn Hiếu sinh năm 1989.
Trú tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp về hành vi giết người sau 15 giờ điều tra truy xét.
Trước đó, Hiếu nhậu cùng với nhóm bạn ở quán nhậu tọa lạc ở ấp Hạ, xã Tân Bình, huyện Thanh Bình.
Trong lúc nhậu, Hiếu thấy Nguyễn Ngọc Sơn sinh năm 1994, ngụ xã Tân Quế, huyện Thanh Bình.
Ngồi bàn nhậu kế bên nhìn mình. Sau đó Hiếu và Sơn xảy ra cự cãi.
Không kiềm chế được bản thân, Hiếu vào quán lấy một con dao Thái Lan đâm vào người của Sơn.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời, nhưng Sơn đã tử vong tại trung tâm y tế huyện Thanh Bình.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an Đồng Tháp đã đến hiện trường khám nghiệm tử thi và truy xét nhanh đối tượng.
Qua 15 giờ truy tìm, lực lượng công an đã bắt nóng đối tượng gây án đang lẫn trốn ở xã Trường Xuân.
Huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp. Qua làm việc bước đầu, Hiếu khai nhận do mâu thuẫn tức thời trong lúc nhậu.
Nên đã dùng dao đâm Sơn tử vong.